Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 khai mạc hội nghị lần thứ 8 để thảo luận, đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, ngân sách năm 2016, đề ra chủ trương phát triển cho năm 2017 và một số vấn đề khác.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố chủ trì hội nghị.
Tính đến thời điểm này, Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành và vượt 9 trên 12 chỉ tiêu kinh tế xã hội đã đề ra trong năm 2016, trong đó tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 8,05% so với cùng kỳ.
Mục tiêu đề ra cả năm là từ 8 tới 8,5.
Thành phố có 36.000 doanh nghiệp thành lập mới, thu ngân sách đạt trên 303.000 tỷ đồng, đạt 101,8% dự toán, tăng 10,8% so với cùng kỳ.
Thành phố cũng đã đầu tư phát triển xã hội 310.000 tỷ đồng và kêu gọi được 20 dự án có tổng vốn đầu tư 67.000 tỷ đồng theo hình thức hợp tác công tư để nâng cao chất lượng sống.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố cũng nhìn nhận còn nhiều việc chưa làm được như việc thực hiện 7 chương trình đột phá còn chậm.
Chưa giải quyết ủn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông, số vụ cháy và số người chết bị thương do cháy còn cao, nhiều doanh nghiệp chưa chủ động hội nhập.
Phần lớn những tồn tại này do nguyên nhân chủ quan như hiệu quả quản lý nhà nước chưa cao, năng lực cán bộ chưa đáp ứng được yêu cầu.
Cũng tại hội nghị này, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất 19 chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội trong năm 2020.
Đáng chú ý là bổ sung chỉ tiêu về doanh nghiệp thành lập mới và tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt từ.